Thưa quý vị, sau hơn 2 năm bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19.
Chùa Hương không tổ chức khai hội như truyền thống.
Tuy nhiên năm nay, khi tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát.
Thì lễ hội Chùa Hương đã được mở cửa trở lại.
Và cho đến thời điểm này thì công tác quản lý tổ chức lễ hội đã hoàn tất.
Sẵn sàng phục vụ người dân và du khách đến chiêm bái du xuân.
Để đảm bảo tốt nhất cho người dân và du khách về tham dự lễ hội Chùa Hương.
Chính quyền huyện Mỹ Đức đã chuẩn bị gần 5.000 xuồng đò vận chuyển khách trên suối Yến.
Các hành vi trèo kéo, ép giá, tranh giành khách, đổi tiền lẻ, cờ bạc.
Hành nghề mê tín dị đoan sẽ được kiểm soát xử lý nghiêm.
Tại những nơi thắp hương, nến, hóa sớ, ban tổ chức cũng quy định các điều kiện đảm bảo về an toàn.
Làm tốt công tác phòng chống cháy nổ.
Lễ hội Chùa Hương sẽ diễn ra trong 3 tháng từ ngày 23 tháng 1 đến hết ngày 23 tháng 4.